Ngân hàng Phát triển châu Á ADB vừa công bố khoản viện trợ không hoàn lại trị giá 600.000 đô la Mỹ bằng hiện vật nhằm hỗ trợ Việt Nam ứng phó với đại dịch COVID-19.
Viện trợ không hoàn lại này bao gồm hai khoản hỗ trợ kỹ thuật từ Quỹ hỗ trợ kỹ thuật đặc biệt của ADB.
Trong đó khoản thứ nhất cung cấp đồ bảo hộ cá nhân trị giá 500.000 đô la Mỹ cho Bệnh viện Phổi Trung ương thuộc Bộ Y tế.
Khoản thứ hai giúp nâng cấp trang thiết bị trị giá 100.000 đô la Mỹ cho Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế cộng đồng Việt Nam thuộc Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Đồ bảo hộ cá nhân sẽ giúp bảo vệ nhân viên y tế tránh lây nhiễm virus corona, điều tiên quyết trong cuộc chiến kéo dài chống COVID-19.
Các thiết bị được nâng cấp cho Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế cộng đồng Việt Nam sẽ góp phần cải thiện hiệu quả các hoạt động phối hợp của Bộ Y tế trong các đợt bùng phát dịch bệnh tại cộng đồng.